Báo chí Mỹ và Nhật Bản đã đăng tải bài viết đánh giá cao thành công của Việt Nam trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời cho rằng thành tích này sẽ giúp cho Việt Nam nâng cao uy tín trên trường quốc tế.
Trang Yahoo Japan cho rằng những biện pháp nhanh chóng và quyết liệt kể từ khi dịch bệnh mới đang lây lan trong lãnh thổ Trung Quốc.
Đã khiến Việt Nam tận dụng tốt thời gian để khống chế dịch.
Bên cạnh đó, sự ủng hộ của người dân, sự phối hợp đồng bộ của nhà nước và quân đội đã giúp việc kiểm soát dịch bệnh nhanh chóng hơn.
Đánh giá về những hành động hỗ trợ các nước láng giềng cùng nhiều quốc gia khác chống dịch.
Hay việc Việt Nam thúc đẩy tổ chức hội nghị cấp cao trực tuyến ASEAN Cộng 3 và thông qua quyết định thiết lập quỹ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bài viết nhận định, với những thành tựu trong công tác phòng chống dịch, Việt Nam đã giữ vững vị thế lãnh đạo của mình trong khối.
Đồng quan điểm, báo Wall Street Journal của Mỹ dẫn lời một số chuyên gia nhận định Việt Nam đã hành động quyết liệt để ngăn chặn dịch COVID-19.
Và khả năng điều này sẽ giúp Việt Nam nâng cao uy tín trên trường quốc.